các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trình viên Việt Nam. Chia sẻ về chuyến thăm của mình, CEO Tim Cook chia sẻ sự hào hứng khi được tới đây kết nối với các sinh viên, nhà sáng tạo và khách hàng.
Hiểu hơn về sự đa dạng trong cách họ sử dụng sản phẩm của chúng tôi để làm nên những điều phi thường.
Chuyến thăm Việt Nam bất ngờ của Tim Cook, CEO hãng công nghệ giá trị nhất thế giới, thu hút sự chú ý từ cộng đồng công nghệ nói riêng và kinh doanh nói chung.
Rất nhanh chóng, Tim Cook đã được bắt gặp tại một nhà hàng ở khu phố cổ cùng với mẹ con ca sĩ Mỹ Linh, Mỹ Anh.
Điều này không có gì bất ngờ bởi mẹ con nghệ sĩ nổi tiếng này từng có nhiều dự án âm nhạc hợp tác ở tầm quốc tế.
Vị CEO rất cảm kích vì sự đón tiếp nồng hậu và đã nhanh chóng đăng ảnh chụp cùng hai mẹ con nữ ca sĩ đình đám lên tài khoản Twitter cá nhân, cùng lời cảm thán.
Xin chào Việt Nam, cảm ơn những nghệ sĩ tài năng Mỹ Linh, Mỹ Anh vì sự chào đón nồng nhiệt và tôi yêu cà phê trứng.
Có thể thấy trên bàn là 3 ly cà phê trứng và một đĩa hạt hướng dương.
Những thứ rất đặc sản của Hà Nội trong một buổi gặp gỡ tán gẫu bạn bè.
Sau khi thông tin được công bố, từ khóa Tim Cook đến Việt Nam đã lọt top thịnh hành trên cả Facebook và Google.
Bài đăng uống cà phê trứng của Tim Cook cũng đã đạt gần 20.000 lượt xem chỉ sau hơn 10 phút đăng tải.
Nhiều tài khoản tích xanh để lại bình luận bên dưới, thể hiện sự thích thú khi Tim Cook thưởng thức các món ăn đặc trưng của Việt Nam.
CEO Apple có thói quen chia sẻ nhiều hình ảnh tại những nơi đất nước mà ông đến thăm.
Dự kiến trong 2 ngày làm việc tại Việt Nam, 15.
16 tháng 4, chúng ta sẽ nhìn thấy nhiều hơn nữa những hình ảnh Việt Nam trên tài khoản mạng xã hội X của Tim Cook.
Ngay khi đặt chân đến thủ đô Hà Nội, Tim Cook chia sẻ.
Apple luôn nỗ lực để xây dựng những mối liên kết sâu sắc và mang đến nhiều lợi ích hơn cho người dân ở nơi Apple hoạt động.
CEO Apple nhấn mạnh, từ việc hợp tác với các nhà cung cấp địa phương.
Đến hỗ trợ các dự án cung cấp nước sạch và các cơ hội giáo dục.
Chúng tôi cam kết sẽ tiếp tục tăng cường các kết nối tại Việt Nam.
CEO Apple Tim Cook cũng dành nhiều lời khen khi nói về đất nước.
Con người Việt Nam.
Ông nhấn mạnh, không có nơi nào như Việt Nam, một đất nước sôi động và xinh đẹp.
Tôi vô cùng hào hứng khi được tới đây kết nối với sinh viên, nhà sáng tạo và khách hàng.
Hiểu hơn về sự đa dạng trong cách họ sử dụng sản phẩm của chúng tôi để làm nên những điều phi thường.
Từ khi hoạt động tại Việt Nam đến nay, Apple đang hỗ trợ hơn 200.000 việc làm trực tiếp và gián tiếp.
Thông qua chuỗi cung ứng và hệ sinh thái EOS.
Trong một thông báo đăng trên website trước đó.
Apple cho biết sẽ tăng cường khoản chi cho các nhà cung cấp tại Việt Nam.
Công ty đã chi gần 400.000 tỷ đồng từ năm 2019 thông qua chuỗi cung ứng địa phương.
Và tăng hơn gấp đôi mức chi hàng năm cho Việt Nam trong cùng kỳ.
Cũng tại Việt Nam, Apple đã hợp tác với tổ chức nước sạch toàn cầu Gravity Water.
Để lắp đặt hệ thống chữ nước mưa tiên tiến tại các trường học ở tỉnh Hòa Bình.
Với sự hỗ trợ của Apple, tổ chức này đang trên đà đạt được mục tiêu tiếp cận 131 trường học vào cuối tháng 4 này.
Khoảng 42.000 học sinh và gia đình cũng như giáo viên sẽ được hưởng lợi.
Từ sự hợp tác giữa Apple với Gravity Water.
Ngoài nước sạch, sáng kiến Power for Impact của Apple cũng nỗ lực đưa năng lượng sạch đến các trường học ở vùng nông thôn.
Apple đang hợp tác với Chair Foundation để lắp đặt hệ thống pin năng lượng mặt trời.
Tại 20 trường học ở vùng nông thôn Việt Nam.
Đồng thời hỗ trợ chương trình giảng dạy cho trẻ em về phát triển bền vững và STEM.
Bằng các tài nguyên lập trình và phát triển ứng dụng bằng tiếng Việt.
Bao gồm ứng dụng Swift Playgrounds của Apple.
Và dự án Ai cũng có thể lập trình.
Theo thông báo từ Apple, ngày 15 tháng 4, tập đoàn này sẽ công bố việc tăng cường khoản chi cho nhà cung cấp tại Việt Nam.
Cùng các tiến triển mới trong sáng kiến hỗ trợ nước sạch cho các trường học địa phương.
Cũng theo thông báo, trong năm 2024 này, tập đoàn sẽ mở rộng chương trình đào tạo nghề cho người khuyết tật.
Để thúc đẩy sự hòa nhập, mang đến cơ hội lớn hơn cho họ trong chuỗi cung ứng.
Apple cũng sẽ tiếp tục mở rộng các chương trình trong quỹ phát triển nhân viên của nhà cung cấp.
trị giá 50 triệu đô la Mỹ.
Khi tập đoàn tăng cường khoản đầu tư cho các nhà cung cấp Việt Nam.
Nói thêm về chuyến đi đến Việt Nam, ông Tim Cook chia sẻ.
Apple luôn nỗ lực xây dựng những mối liên kết sâu sắc và mang đến nhiều lợi ích hơn cho người dân.
Ở nơi tập đoàn này hoạt động.
Trong đó có việc hợp tác với các nhà cung cấp địa phương, hỗ trợ các dự án cung cấp nước sạch.
Và các cơ hội giáo dục khác.
Nhiều hãng điện tử, công nghệ hàng đầu thế giới và Mỹ đã triển khai các hoạt động đầu tư.
Sản xuất, kinh doanh tại Việt Nam với số lượng ngày càng lớn.
Tim Cook cho biết Việt Nam sở hữu đội ngũ kỹ sư, nhân viên công nghệ trình độ cao.
Công ty liên tục giới thiệu các dịch vụ mới như mở Apple Store Online vào tháng 5 năm 2023.
Dịch vụ thanh toán Apple Pay vào tháng 8 năm 2023 và triển khai công việc chụp ảnh đường phố Việt Nam.
Để phát triển Apple Maps vào tháng 2 năm 2024.
Ngoài ra, hãng cũng đăng tuyển việc tìm kiếm nhân sự cho nhiệm vụ phát triển trợ lý giọng nói Siri bằng tiếng Việt.
Kể từ khi gia nhập Apple vào tháng 3 năm 1998.
Ông đã đảm nhận các chức vụ Phó Chủ tịch cấp cao phụ trách hoạt động toàn cầu và sau đó là Phó Chủ tịch điều hành Apple.
Đến tháng 8 năm 2011, ông được bổ nhiệm làm giám đốc điều hành Apple và nhanh chóng chứng minh tài lãnh đạo của mình.
Khi giúp Apple tăng gấp đôi doanh thu và lợi nhuận từ năm 2011 đến 2017.
Dưới thời của ông, các sản phẩm như Apple Watch, Vision Pro cùng nhiều dịch vụ được triển khai.
đến năm hai nghìn hai mươi ba apple trở thành công ty đầu tiên của apple
Apple trở thành công ty đầu tiên trên thế giới đạt mức vốn hóa thị trường 3.000 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, chuyến thăm của CEO khiến không ít người hâm mộ nhà táo Việt Nam hy vọng vào một tương lai gần.
Khi Apple và các dịch vụ của mình hiện diện hoàn toàn tại nước ta.
Trong vài năm gần đây, thị trường Việt Nam đã đón nhận nhiều tin vui từ phía Apple.
Tháng 5 năm 2023, Apple đã chính thức mở Apple Store Online tại Việt Nam.
Cho phép người dùng trong nước mua sắm trực tuyến mọi sản phẩm từ iPhone, iPad, MacBook.
Mac đến Apple Watch trực tiếp từ nhà sản xuất.
Việt Nam trở thành quốc gia thứ 6 trong khu vực Đông Nam Á có Apple Store Online.
Tiếp sau Singapore, Thái Lan, Indonesia, Philippines và Malaysia.
Ngoài việc thay đổi cách cung cấp sản phẩm phần cứng.
Apple cũng tập trung vào việc cải thiện chất lượng dịch vụ tại Việt Nam.
Tháng 8 năm 2023, dịch vụ thanh toán Apple Pay cũng đã chính thức được triển khai tại đây.
Giúp người dùng có thể thanh toán một cách thuận tiện bằng iPhone, iPad.

và tháng tám năm hai nghìn hai mươi bốn apple đã công bố kế hoạch thu thập dữ liệu bản đồ tại hà nội
Và một số khu vực lân cận thông qua việc triển khai các xe chụp ảnh trên địa bàn.
Các vùng mà các xe quét bản đồ hoạt động có thể kể đến là Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phố khác.
Một loạt các dịch vụ được triển khai trong năm 2023 và đầu năm 2024.
Cùng với thông tin CEO của Apple tới thăm Việt Nam.
đã mở ra hy vọng về một cửa hàng Apple Store chính thức tại Việt Nam.
điều mà người dân không biết
Nhà táo đã mong chờ từ lâu.
Các mặt hàng của Apple từ lâu đã được phân phối tới Việt Nam qua các kênh đại lý.
Tuy nhiên, mỗi khi có sản phẩm mới, người dùng trong nước vẫn phải chờ đợi một khoảng thời gian trước khi sản phẩm tới tay.
Chính điều này đã mở đường cho những dịch vụ xếp hàng thuê, buôn bán iPhone xách tay.
Vốn đã quá quen thuộc với thị trường đồ công nghệ trong nước.
Những người yêu thích muốn sở hữu sớm sản phẩm của Apple đôi khi phải chi trả mức chênh lệch tới hàng triệu đồng.
Để sở hữu sản phẩm sớm hơn vài ngày tới vài tuần so với phiên bản chính thức ở Việt Nam.
Tháng 8 năm 2023, có thông tin cho biết Apple đang xem xét nâng hạng thị trường Việt Nam từ hạng 3, 4 lên hạng 2.
Nếu được xếp hạng ở hạng 2, khách hàng tại thị trường Việt Nam sẽ nhận được nhiều lợi ích trực tiếp từ Apple hơn.
Mặc dù vẫn chưa có thông báo chính thức về thứ hạng thị trường của Apple.
Nhưng trong năm 2023 đã có những thay đổi đáng kể tại thị trường Việt Nam.
Chỉ sau hơn 2 tuần kể từ khi ra mắt.
Dòng điện thoại iPhone 15 đã có mặt tại Việt Nam.
Giảm đi gần một nửa thời gian chờ đợi so với việc tung ra dòng sản phẩm iPhone 14.
Vì vậy, việc đích thân CEO của Apple tới thăm Việt Nam.
Có thể là một tín hiệu đáng mừng cho người hâm mộ táo cắn dở trong nước đang mong chờ một cửa hàng Apple chính thức. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.